Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin nhật ký an ninh của truyền hình Công an Nhân dân. Bản tin hôm nay, Chủ nhật ngày 26 tháng 8 có những nội dung chính sau đây. Triệt phá đường dây vận chuyển cần sa với số lượng lớn từ Mỹ về Việt Nam qua cửa khẩu sân bay Tân Sơn Nhất.
Chức năng tỉnh Quảng Nam chấn chỉnh nạn khai thác đất đá bừa bãi dưới chân đập Trà Cân. Bộ Giáo dục và Đào tạo lên tiếng về các trò chơi phản cảm, bạo lực trong trường học. Trong phần tin quốc tế.
Số người thương vong trong trận động đất tại tỉnh Kermanshah, miền Tây Iran tăng lên.
Mở đầu bản tin nhật ký an ninh tối nay, mời quý vị cùng chúng tôi điểm lại một số hoạt động nổi bật của lãnh đạo Bộ Công an đã diễn ra trong tuần.
Tuần qua, đoàn kiểm tra số 1 của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Do Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Phó trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng làm trưởng đoàn.
Làm việc với Thường vụ Thành ủy Hải Phòng về phòng chống tham nhũng.
Ghi nhận kết quả sau 5 năm thực hiện nhiệm vụ kiểm tra giám sát công tác phòng chống tham nhũng.
Ban Thường vụ Thành ủy Hải Phòng đã chỉ đạo quyết liệt, vào cuộc tích cực trong công tác phòng chống tham nhũng.
Góp phần ổn định chính trị, trật tự an toàn xã hội, thúc đẩy kinh tế thành phố phát triển. Thượng tướng Tô Lâm nhấn mạnh.
Tác phòng chống tham nhũng luôn được Ban Chỉ đạo Trung ương thường xuyên chỉ đạo các bộ ngành địa phương thực hiện nghiêm với quan điểm sai đến đâu xử lý đến đó, không có vùng cấm.
Nhằm ngăn chặn, đẩy lùi tội phạm tham nhũng, tạo sự tin tưởng của cán bộ, đảng viên và nhân dân.
Đối với công tác phòng chống tham nhũng của Đảng và Nhà nước.
Thông qua công tác kiểm tra giám sát là cơ sở để Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Có những đánh giá khách quan, thực chất về quá trình thực hiện tại các địa phương.
Và có những chỉ đạo kịp thời đối với công tác trên.
Thành phố Hải Phòng, Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Bạch Long Vĩ nằm trên một trong 8 ngư trường lớn của Vịnh Bắc Bộ.
Vì vậy, trong phát triển cần chú trọng đến vấn đề quy hoạch, bảo vệ môi trường, tài nguyên biển.
Bảo đảm việc phát triển kinh tế biển gắn liền với bảo vệ chủ quyền, an ninh biển đảo trong tình hình mới.
Trong khuôn khổ chuyến công tác, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành cũng đã tới làm việc.
Và động viên cán bộ chiến sĩ công an huyện Bạch Long Vĩ.
Thăm đồn biên phòng huyện Bạch Long Vĩ, Thứ trưởng đề nghị hai lực lượng biên phòng và công an.
Tiếp tục triển khai có hiệu quả các chương trình công tác phối hợp, chủ động nắm chắc tình hình.
Nhất là trong công tác quản lý người, hàng hóa, công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Cứu nạn cứu hộ, phòng chống thiên tai, giữ vững chủ quyền an ninh biển đảo.
và an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự cập nhật.
Chi cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất vừa triệt phá đường dây vận chuyển ma túy rất lớn.
Từ Mỹ về Việt Nam qua cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Các đối tượng đã bị bắt giữ từ việc xác lập chuyên án và xây dựng kế hoạch trước đó.
Lô hàng cần sa có trọng lượng 5,24 kg được gửi từ California và Philadelphia, Mỹ về Việt Nam.
Cho ba đối tượng ở tp hcm và một đối tượng ở huyện Phù Mỹ, Bình Định.
Để qua mắt hải quan, các đối tượng đã chia nhỏ số lượng ma túy thành nhiều phần.
Đóng gói rất kỹ trong các túi ni lông hút chân không.
Sau đó cất giấu tinh vi trong nhiều kiện hàng thực phẩm, mỹ phẩm, đồ dùng cá nhân.
Và gửi về Việt Nam theo nhiều thời gian khác nhau.
Lực lượng hải quan đã sử dụng hiệu quả các biện pháp kết hợp chó nghiệp vụ.
Và các phương tiện kỹ thuật hiện đại đã phát hiện bắt giữ toàn bộ số cần sa này.
Như vậy, từ đầu năm đến nay, Hải quan sân bay Tân Sơn Nhất đã bắt giữ được tổng cộng 42 lô hàng.
Trong đường dây vận chuyển trái phép cần sa từ Mỹ về Việt Nam qua sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
với tổng trọng lượng lên đến gần 57 kg.
Công an thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình vừa bắt giữ đối tượng ngáo đá vào trụ sở công an.
Dùng dao uy hiếp cán bộ chiến sĩ của đơn vị.
Ngày 24 tháng 8, đối tượng Lê Vũ Hải tức Hải Thái, trú tại đường Nguyễn Đức Cảnh.
Phường Đồng Mỹ, thành phố Đồng Hới, điều khiển xe ô tô nhãn hiệu Honda Civic màu đen.
Chạy thẳng vào sân công an thành phố Đồng Hới, cầm dao đe dọa tấn công cán bộ chiến sĩ và nhân dân.
Đến liên hệ công tác.
Công an thành phố Đồng Hới nhanh chóng khống chế đối tượng.
Đối tượng đã đóng kín cửa xe ô tô, cầm dao cố thủ trong xe, bấm còi, chửi bới, đe dọa, gây mất trật tự.
Công an thành phố Đồng Hới đã kiên trì vận động, thuyết phục nhưng đối tượng vẫn ngoan cố không chịu mở cửa xe.
Sau hơn 2 giờ đồng hồ cố thủ trong xe, đối tượng Lê Vũ Hải đã bị lực lượng công an thành phố Đồng Hới.
Khống chế, tước hung khí và bắt giữ.
Hiện công an thành phố Đồng Hới đã lập biên bản bắt giữ người có hành vi phạm tội quả tang, tạm giữ một xe ô tô.
Một con dao, một điện thoại di động, lập hồ sơ để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Sau quá trình lập chuyên án đấu tranh, một đường dây hoạt động mua bán thận tại một bệnh viện quốc tế ở Hà Nội.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tp Hà Nội đấu tranh triệt phá.
Các đối tượng này đã lợi dụng tình trạng mất cân đối cung cầu của nguồn nội tạng.
Cũng như việc bệnh nhân không nắm rõ quy trình khám chữa bệnh để thực hiện hành vi lừa đảo người bệnh.
Đây là bốn đối tượng trong đường dây môi giới lừa đảo mua bán nội tạng vừa bị lực lượng hình sự công an thành phố Hà Nội triệt phá.
Trong đó, cơ quan điều tra đang tạm giữ hình sự hai đối tượng Trương Minh Ngọc, 32 tuổi ở Phú Thọ và Trần Tuấn Anh, 23 tuổi ở Thanh Hóa.
Cơ quan công an xác định Trương Minh Ngọc là đối tượng cầm đầu đường dây này.
Trong thời gian vừa qua, qua công tác điều tra cơ bản.
Và nắm tình hình trên địa bàn thành phố Hà Nội tại các bệnh viện.
Thì phát hiện một cái đường dây và cái ổ nhóm do cái đối tượng Trương Minh Ngọc sinh năm 1986.
Quê quán ở tại Tân Dược của Thanh Trì, Phú Thọ.
Có cái việc thông qua môi giới mua bán thận để lừa đảo các bị hại.
Thế thì quá trình phát hiện thì cũng có phòng PC45 Công an thành phố Hà Nội đã báo cáo ban giám đốc.
Để cho xác lập cái chuyên án để triệt phá cái ổ nhóm lừa đảo này.
Thông qua mạng xã hội, anh Dương Văn Thành, 29 tuổi, quê ở Bắc Giang.
Biết Ngọc hoạt động môi giới mua bán thận trên địa bàn Hà Nội.
Nên nhờ Ngọc tìm người bán thận để mua.
Anh Thành tin tưởng và ba lần đưa tiền theo yêu cầu cho nhóm của Ngọc.
Tổng cộng gần 300 triệu đồng.
Nhưng sau đó, anh Thành phát hiện mình không có tên trong danh sách phẫu thuật.
Còn các đối tượng thì cũng biến mất.
Được giới thiệu đến anh Ngọc.
Thì cũng trao đổi các công việc thì xong anh tìm người cho.
Xong anh bảo đưa trước tiền.
Đầu tiên là đưa 150 triệu, sau thì đưa 50 triệu.
Và lần cuối là đưa em nốt 90 triệu.
Xong anh cũng chỉ cho đi xét nghiệm mấy cái để ấy thôi.
Thì em cũng có nghi ngờ, thì xong em mới đến bệnh viện hỏi.
Thì được biết là giấy tạm ứng tiền điện là giấy giả.
Để thực hiện hành vi lừa đảo, các đối tượng đã đưa số điện thoại lên mạng xã hội.
Chào mời người có nhu cầu liên hệ.
Khi nhận được tiền, các đối tượng vờ dẫn bệnh nhân đến một bệnh viện quốc tế.
Tại Hà Nội khám, rồi bố trí người đóng giả y tá của bệnh viện.
Để nói chuyện với nạn nhân nhằm tạo niềm tin.
Đối với hành vi của các đối tượng trong ổ nhóm lừa đảo chiếm đoạt tài sản này.
Thì gây hậu quả rất lớn cho xã hội.
Đặc biệt là đối với các bị hại là những người.
Mà đang mắc bệnh hiểm nghèo.
Có nhu cầu muốn kiếm niềm tin vào các đối tượng để có cái niềm hy vọng sống.
Thì các bị hại đã phải vay mượn, bán tài sản trong gia đình.
Để mà đưa cho các đối tượng.
Từ đó thì cái việc hệ lụy là gây ra rất là lớn.
Dẫn đến những trường hợp bị hại không được ghép thành công.
Mà lại phải mắc mà lại phải vay mượn nợ nần, kinh tế khó khăn.
Ngoài vụ lừa đảo bán thận cho anh Thành, các đối tượng còn môi giới mua bán thận.
Cho khoảng 40 người khác trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Một tiệm nữ trang tại chợ Bách Hóa Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp vừa bị trộm đột nhập lấy đi số trang.
Sức có giá trị hơn 600 triệu đồng. Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an Đồng Tháp đã bắt.
Được các đối tượng có liên quan chỉ sau 6 giờ nhận được tin báo.
Các đối tượng gồm Nguyễn Trung Thoại, Đặng Lê Phương Nam và Nguyễn Đinh Trà My cùng trú tại thành.
Phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp, khai nhận khoảng 23 giờ ngày 24 tháng 8 năm 2018, Thoại và Nam thuê.
Xe ô tô từ thành phố Cao Lãnh đến thị trấn Tràm Chim, huyện Tam Nông, đột nhập vào tiệm nữ trang để trộm.
Sau khi trộm tài sản xong, Thoại và Nam quay lại đón Trà My đem số nữ trang đến tp hcm.
Minh để bán và bỏ trốn. Qua công tác truy xét, lực lượng công an xác định được nhóm đối tượng và.
Truy bắt các đối tượng tại thành phố Tân An, tỉnh Long An. Số tài sản và tang vật vụ án đã được lực lượng.
Công an thu hồi để tiếp tục điều tra làm rõ. Thuê xe ô tô để đi trộm cắp tài sản là hành.
Vi phạm tội của Nguyễn Hồ Thanh Tú sinh năm 1996 và Đỗ Ái Quốc sinh năm 1995 cùng trú tại.
Phường Lộc Tiến, thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Di Linh.
Đã tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam hai đối tượng trên để điều tra làm rõ.
Chiều ngày 23 tháng 7, Tú, Quốc và một đối tượng tên là Rinh hiện chưa rõ lai lịch cùng rủ nhau thuê.
Ô tô từ thành phố Bảo Lộc đến huyện Di Linh để bắt trộm lợn bán lấy tiền tiêu xài. Để thực hiện ý.
Đồ trên, Tú mua cho Rinh một sim điện thoại mới, giả làm chủ hàng để thuê hai xe ô tô có người điều.
Khiển. Sau đó Tú và Quốc ngồi trên hai chiếc ô tô đã thuê đi đến một lò mổ lợn không có người trông.
Coi tại tổ dân phố 4 thị trấn Di Linh, huyện Di Linh.
Bắt trộm 28 con lợn rồi trở xuống một lò giết mổ ở Bình Thuận bán với giá 121 triệu đồng.
Vào cuộc điều tra, cơ quan chức năng đã bắt giữ Tú và Quốc, đồng thời tạm giữ hai chiếc xe tải là.
Phương tiện chở lợn để điều tra làm rõ và xử lý các đối tượng có liên quan.
Liên quan đến vụ xe chở gỗ dăm tông vào một nhóm người đang giúp người bị tai nạn làm một người chết.
Và 6 người bị thương. Công an huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi đã tạm giữ tài xế Lê Nguyên, 40 tuổi.
Ở xã Phổ Minh, huyện Đức Phổ.
Để điều tra hành vi vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ gây hậu quả nghiêm trọng.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin, tối ngày hôm qua 25 tháng 8, trên đoạn quốc lộ 24C.
Thuộc thôn Tuyết Diêm 2, xã Bình Thuận, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi, có một xe bồn bị hỏng máy.
Dừng giữa đường và báo hiệu bằng vật chắn từ xa. Lúc này xe máy do một nam thanh niên điều khiển.
Do thiếu quan sát đã tông vào xe bồn, nam thanh niên ngã xuống đường và bị thương.
Nhiều người dân đã dừng xe lại để giúp đỡ, bất ngờ xe tải mang biển kiểm soát 76C.
10194 do tài xế Lê Nguyên điều khiển đã tông trực diện vào nhóm người trên, cuốn theo nhiều xe máy vào gầm.
Cú va chạm mạnh khiến chị Hương tử vong trên đường đi cấp cứu, 6 người khác bị thương.
Bức xúc trước tình trạng xe chở răm chạy ẩu liên tục gây chết người, sáng nay 26 tháng 8.
Người dân ở xã Bình Thuận đã dùng các vật dụng chặn trên tuyến quốc lộ 24C.
Đồng thời đối thoại với lãnh đạo huyện Bình Sơn.
Sau buổi đối thoại, người dân xã Bình Thuận đã đồng ý tháo dỡ.
Dọn dẹp chướng ngại vật để các loại phương tiện lưu thông bình thường.
Thưa quý vị, việc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên khoáng sản Hưng Lộc Phát.
Khai thác đất đá dưới chân đập Trà Cân, xã Đại Hiệp, huyện Đại Lộc thời gian qua.
Đã gây lên mối lo ngại với nguy cơ ảnh hưởng đến an toàn cho công trình thủy lợi này.
Sau khi nghe người dân và đơn vị quản lý con đập này phản ánh.
Mới đây, chính quyền địa phương đã yêu cầu công ty này dừng ngay hoạt động khai thác đất đá tại đây.
Đồng thời khắc phục diện tích khai thác đất đá vượt ra ngoài ranh giới cho phép.
Tuy nhiên, việc tổ chức khắc phục còn nhiều bất cập.
Đây là hiện trường khu vực khai thác đất đá của công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên khoáng sản Hưng Lộc Phát tại thôn Phú Hải, xã Đại Hiệp, Đại Lộc.
Vị trí khai thác này chỉ cách bờ đập chính và tràn xả lũ đập Trà Cân khoảng 300.
Việc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên khoáng sản Hưng Lộc Phát.
Khai thác đất đá ngay dưới chân đập đã làm cho đơn vị quản lý đập Trà Cân.
Và người dân vùng hạ du lo lắng về nguy cơ mất an toàn con đập này. Cái ngày hôm nay thấy ở dưới nó múc đất nhiều gần cái chân đập đó mà tôi cũng có ý kiến về cái đơn vị đó mà họ có làm đơn trình lên huyện rồi. Thì nói chung là rất nguy hiểm đó, thì chân đập thì nó múc là nước nó rỉ là nó sụt.
Đất nó sụt tỏn tỏn là phải sụt kỹ nè. À, sụt là sụt nhiều lắm chứ không có thể làm gì được. Vì nước đồ tay nước đồ cô nhiều cái này là hắn để thấm vô đất là rồi. Thấm ra sụt là không làm gì nổi được. Vì nước nằm trên độ cô nên có mấy chục mấy chứ ít nè. Trước sự phản ảnh, kiến nghị của người dân và chính quyền địa phương.
Phòng Tài nguyên và Môi trường huyện Đại Lộc đã tiến hành kiểm tra việc khai thác đất đá.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên khoáng sản Hưng Lộc Phát.
Qua kiểm tra, cơ quan này phát hiện công ty này đã khai thác khoáng sản vượt ra ngoài ranh giới.
Khu vực được cấp phép với diện tích khoảng 3.000 m2. Qua đó, Phòng Tài nguyên và Môi trường huyện Đại Lộc.
Đã kiến nghị Ủy ban nhân dân huyện xử phạt hành vi vi phạm đối với công ty này.

Nhưng vì cái đánh giá lâu giờ thấy là rất lo lắng vấn đề này, thì quan điểm chỉ đạo của Ủy ban nhân dân huyện là rất là cương quyết. Bây giờ là dừng cái hoạt động khai thác đá và đất san lấp.
Được biết, ngày 14 tháng 8, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam đã có văn bản yêu cầu công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên khoáng sản Hưng Lộc Phát dừng ngay hoạt động khai thác đất san lấp, xây dựng công trình và đá tảng lăn tại dự án trang trại chăn nuôi nông lâm nghiệp kết hợp tại khu vực dưới chân đập Trà Cân.
Đồng thời yêu cầu khắc phục phần diện tích khai thác ngoài ranh giới cho phép.
Theo đó, Ủy ban nhân dân tỉnh giao Sở Tài nguyên và Môi trường, Sở Nông nghiệp và Phát triển nông thôn, Ủy ban nhân dân huyện Đại Lộc và các đơn vị có liên quan tăng cường theo dõi, giám sát và báo cáo kết quả về Ủy ban nhân dân tỉnh trước ngày 31.
Tháng 8 tới đây. Những nội dung chính trong phần tiếp theo, Bộ Giáo dục và Đào tạo lên tiếng về các trò chơi phản cảm, bạo lực trong trường học.
Bắt giám đốc khách sạn tại thành phố Cáp Nhĩ Tân, tỉnh Hắc Long Giang, Trung Quốc để xảy ra vụ cháy làm 42 người thương vong.
Liên quan đến trò chơi chuyển thẻ bằng mặt tại trường Trung học phổ thông thực hành sư phạm Đại học Cần Thơ được cho là phản cảm, gây bức xúc dư luận những ngày qua.
Ông Bùi Văn Linh, Phó Vụ trưởng phụ trách Vụ Giáo dục Chính trị và Công tác học sinh sinh viên, Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết.
Sau khi tiếp nhận thông tin do báo chí phản ánh, vụ đã làm việc và nhận được báo cáo ban đầu của Trường Đại học Cần Thơ và Sở Giáo dục và Đào tạo Cần Thơ về sự việc này.
Quan điểm của Bộ Giáo dục và Đào tạo là việc tổ chức các hoạt động văn hóa, văn nghệ, hoạt động tập thể đầu năm học cho học sinh là cần thiết.
Tuy vậy, tất cả các trò chơi trên mạng và trực tiếp cũng như các hoạt động liên quan đến học sinh, sinh viên mang tính chất nhạy cảm, bạo lực, không phù hợp với chuẩn mực đạo đức xã hội, tâm sinh lý lứa tuổi, mục tiêu giáo dục toàn diện người học đều không được tổ chức trong các cơ sở giáo dục.
Để xảy ra vụ việc trên, trách nhiệm trước hết thuộc về ban giám hiệu và đoàn trường trường Trung học phổ thông thực hành sư phạm.
Bộ Giáo dục và Đào tạo yêu cầu Trường Đại học Cần Thơ, Sở Giáo dục và Đào tạo Cần Thơ tiến hành kiểm tra, xác minh vụ việc, làm rõ mức độ vi phạm của các tổ chức cá nhân liên quan, xử lý nghiêm theo quy định và báo cáo về Bộ Giáo dục và Đào tạo trước ngày 30 tháng 8.
Phía nhà trường cho biết, trò chơi chuyển thẻ bằng mặt xuất phát từ Nhật Bản. Đây là hoạt động mà đoàn trường Trung học phổ thông, Trung học sư phạm được hướng dẫn từ đoàn trường Đại học Cần Thơ.
Tuy nhiên, khi đưa ra áp dụng đã xảy ra bất cập, ban giám hiệu nhà trường nhận trách nhiệm vì thiếu giám sát dẫn đến việc xuất hiện thông tin gây phản cảm, đồng thời sẽ rút kinh nghiệm để không xảy ra tình huống đáng tiếc như trên.
Trong quá trình thi công tôn tạo khu di tích danh thắng cấp quốc gia Gành Đá Đĩa, xã An Ninh Đông, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên, ban quản lý di tích đã phát hiện tại đây có thêm một vách đá với nhiều viên đá hình lục giác dạng tổ ong được xếp thành dãy, cấu trúc tương tự như gành đá đĩa.

ban giám hiệu nhà trường nhận trách nhiệm vì thiếu giám sát dẫn đến việc xuất hiện thông tin gây phản cảm đồng thời sẽ giấy cấu trúc tương tự như gai đá đĩa
ban giám hiệu nhà trường nhận trách nhiệm vì thiếu giám sát dẫn đến việc xuất hiện thông tin gây phản cảm đồng thời sẽ giấy cấu trúc tương tự như gai đá đĩa